Thông tin từ Bộ Công Thương cho biết sau 4 ngày làm việc tích cực.
Hội nghị Bộ trưởng Hẹp Kinh tế ASEAN 26 đã đạt được những kết quả khả quan.
Chiều nay, hội nghị đã ra tuyên bố chung về tăng cường khả năng phục hồi kinh tế của ASEAN.
Để đối phó với dịch bệnh covid mười chín.
Các bộ trưởng đã bày tỏ sự quan ngại sâu sắc về sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19.
Đang gây ảnh hưởng đến đời sống người dân cũng như các nền kinh tế trên thế giới.
Tại hội nghị lần này, các bộ trưởng cũng đã cam kết tiếp tục duy trì mở cửa thương mại.
Và đầu tư trong ASEAN, tăng cường chia sẻ thông tin khu vực và phối hợp đối phó.
Với các thách thức do tác động của dịch bệnh COVID-19, phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị doanh nghiệp, hiệp hội để củng cố hình ảnh của Đông Nam Á.
Là trung tâm thương mại đầu tư và du lịch của khu vực.
Đại biểu của 10 nước nội khối cũng đã nhất trí tiếp tục thực hiện việc dỡ bỏ.
Các hàng rào phi thuế quan, đặc biệt là các hàng rào cản trở dòng chảy hàng hóa dịch vụ.
Trong chuỗi cung ứng, tránh áp dụng các biện pháp phi thuế quan mới và không cần thiết.